Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ngày sinh 12 tháng 8 năm 1962.
Quê quán xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Dân tộc: Kinh.
ngày vào đảng hai mươi năm tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Chuyên môn nghiệp vụ, quản trị kinh doanh. Học vị, tiến sĩ kinh tế, lý luận chính trị, cử nhân chính trị.
Chức vụ: Ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Tóm tắt quá trình công tác.
từ tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín đến tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Cán bộ ban trường học huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
từ tháng mười năm một nghìn chín trăm tám mươi đến tháng mười hai năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
1982, Chánh văn phòng huyện đoàn Châu Thành, Ủy viên Ban chấp hành, rồi Ủy viên Ban Thường vụ huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.

từ tháng bảy năm một nghìn chín trăm tám mươi ba đến tháng mười hai năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Phó Bí thư Thường trực huyện đoàn, rồi huyện ủy viên, Bí thư huyện đoàn Châu Thành, đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 1 năm 1988 đến tháng 6 năm 1994.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang.
Sau đó làm phó bí thư tỉnh đoàn, rồi bí thư tỉnh đoàn Cần Thơ.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4.
Học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh hệ chính quy.
Từ tháng 7 năm 1994 đến tháng 11 năm 1999.
Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy viên Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, Bí thư Đảng ủy Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 12 năm 1999 đến tháng 12 năm 2003.
Tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2004 đến tháng 3 năm.
2008, Ủy viên Ban Thường vụ, Bí thư Quận ủy Bình Thủy.
Đại biểu Hội đồng nhân dân thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ 2001.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 3 năm 2008 đến tháng 12 năm 2010.
Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13 thành phố Cần Thơ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2014-2019, kiêm Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 5 năm 2018.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12, được Trung ương bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 9 năm 2019.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2014.
nhầm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín đại biểu quốc hội khóa mười bốn
Từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2019.
2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13, đồng chí được bầu tái cử Ban Chấp hành Trung ương.
Và được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị khóa 13.
Từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021.
tại kỳ họp thứ mười một quốc hội khóa mười bốn
Quốc hội khóa 14, được Quốc hội bầu.
giữ chức phó chủ tịch quốc hội khóa mười bốn
Được phân công làm Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022.
Tại kỳ họp thứ nhất, Quốc hội khóa 15.
Được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Được phân công làm Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ngày 2 tháng 5 năm 2024.
Được Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Phân công làm Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội.
Tháng 5 năm 2024, tại hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 được Trung ương thống nhất rất cao.
Giới thiệu để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Ngày 20 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 15, được bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội khóa 15.